Được phân công theo dõi sát di biến động của Toàn.
Tối 27 tháng 8.
Tổ công tác phát hiện.
Toàn lên xe ô tô dịch chuyển.
Từ nơi ở và ngoại thành Hà Nội.
Đi lên cao tốc theo hướng Hà Nội Ninh Bình.
Là cái đối tượng hoạt động.
Đã chủ động cho cái việc che giấu.
Về thông tin cá nhân.
Cũng như là che giấu về cái hoạt động vi phạm của mình.
Và các đối tượng đều chủ động.
Bỏ tất cả những cái thông tin liên lạc.
Hay là bỏ tất cả những cái dữ liệu cá nhân của mình.
Khi mà bị phát hiện.
Mà với cái việc dữ liệu cá nhân này thì.
Nó đều nằm trong máy điện thoại của đối tượng.
Và đối tượng có thể thay đổi.
Hoặc là có thể hủy bỏ.
Ngay lập tức.
Sau nhiều giờ đồng hồ di chuyển trên đường.
Một tình huống bất ngờ xảy ra.
Đó là rạng sáng ngày 28 tháng 8.
Lê Bá Toàn đột ngột dừng xe nghỉ trên đường cao tốc.
Để không bị lộ.
Tổ công tác dừng xe cách đó 1 km.
Các trinh sát đã khéo léo giám sát đối tượng.
Tránh bị đối tượng nghi ngờ, phát hiện.
Bắt Toàn không khó.
Nhưng bắt làm sao?
Để đối tượng không có thời gian tiêu hủy chứng cứ.
Sau khi tính toán.
Tổ công tác lựa chọn phương án kiên nhẫn chờ đợi.
Cho đến khi đối tượng mở cửa xe.
Sau khi đỗ xe trên đường cao tốc 5 giờ đồng hồ liên tục.
Lê Bá Toàn bất ngờ mở cửa xe bước ra ngoài.
Tổ công tác nhanh chóng áp sát, đánh bắt đối tượng.
Nút thắt quan trọng nhất cho vụ án.
Đã được mở.
Nhưng thời điểm bắt giữ.
Lê Bá Toàn quanh co chối tội.
Chỉ khai nhận là khâu trung gian.
Toàn khai đặt mua tiền giả trên mạng trong miền Nam.
Phân tích trên sơ bộ vụ án.
Ban chuyên án nhận định.
Toàn vẫn còn những khai nhận chưa thành khẩn.
Bằng các biện pháp kỹ thuật.
Cơ quan điều tra đã buộc Toàn phải khai báo.
Nơi chúng thực hiện sản xuất tiền giả.
Vị trí toàn khai.
Là ở khu.
Vực Ngọc Hồi, Mễ Trì, Hà Nội.
Tuy nhiên, khi lực lượng đến nơi.
Thì nhóm này đã di chuyển sang.
Khu đô thị Ocean Park.
Ở Gia Lâm, Hà Nội.
Vào trong đấy thì nó rất mênh mông.
Rộng lớn thì nhiều cái khu đấy.
Nhưng mà mỗi cái ấn tượng rất.
Chúng tôi trong quá trình nghiên cứu thì là biết đối tượng đi.
Một cái xe màu cam có đuôi là.
Đôi là năm thôi.
Còn các kia thì các số khác thì không.
Nhận diện được đối tượng trên.
Ban chuyên án tổ chức lực lượng kín.

Các mũi công tác còn lại.
Cũng được lệnh bắt giữ các đối tượng còn lại.
Chúng tôi đã vẽ sơ đồ vụ án hình sự.
Từ cái sơ đồ này.
Thì chúng tôi mới phân tích.
Phân tích từng các nhóm đối tượng.
Từng phương thức thủ đoạn âm mưu của các đối tượng như thế nào.

Và chúng tôi đã chia tổ để đánh từng tổ.
Ví dụ như là chúng tôi đã.
Lúc ban đầu chúng tôi đã thành lập ra 6 tổ công tác.
Nhưng từ cái vẽ sơ đồ vụ án.
Thì chúng tôi lại phải tiếp tục thành lập 5 tổ.
Và phá án đồng loạt cùng một lúc.
Sau khi bắt giữ các đối tượng trong đường dây.
Một tổ công tác được phân công.
Truy tìm tất cả vật chứng.
Mà các đối tượng đã sản xuất.
Và dùng để làm tiền giả.
bạn truyền án đã phân công
Đã trục vớt, thu giữ được.
Tang vật của vụ án là máy tính.
USB, máy in màu 3D.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Triệu 500 nghìn đồng tiền Việt Nam giả.
Loại mệnh giá 500.000 đồng.
Và gần 20 loại giấy tờ giả.
Bao gồm cả căn cước công dân mới.
Kết quả điều tra cho thấy.
Lê Bá Toàn là đối tượng am hiểu.
Về công nghệ.
Và có kinh nghiệm đối phó với lực lượng chức năng.
Sau khi thống nhất công tác.
Toàn hướng dẫn nhóm đối tượng Nguyễn Văn Đại.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Không Tuấn Thành.
Sinh năm 2000.
Cùng ở Ý Yên, Nam Định.
Mua máy can ép plastic loại siêu mỏng.
Máy in màu 3D bằng giấy.
Dành cho việc in tiền để sản xuất tiền.
Thời gian đầu.
Khi Đại, Thành sản xuất ra loại tiền.
Chưa giống thật.
toàn trực tiếp đề bài tạo tiền để sản xuất tiền
Dẫn sao cho giống nhất có thể.
Khi đã đạt yêu cầu.
Toàn đặt nhóm này làm tiền giả.
Để bán cho mình.
Toàn liên hệ.
Rủ người lập ra trang Facebook.
Giao bán tiền ở các tỉnh.
Khi ai có nhu cầu đặt mua.
thì liên hệ thông báo cho Toàn.
Toàn báo cho Đại sản xuất theo nhu cầu của mình.
Nhóm này thay đổi địa điểm sản xuất liên tục.
Ở nhiều nơi.
Bao gồm cả ở.
Ngay tại Hà Nội.
Các đối tượng cũng luân chuyển liên tục.
Lúc chỗ này.
Lúc chỗ khác.
Mặc dù đã nghĩ được ra những cái phương thức để sản xuất tiền.
Nhưng lại không trực tiếp sản xuất tiền.
Mà lại đi rủ dê một cái nhóm.
Biết được một cái nhóm là chuyên đi làm giấy tờ giả.
Thì bắt đầu mới gạ cái nhóm mà sản xuất giấy tờ giả.
Mà chuyên bán ở trên toàn quốc ấy.
Gạo họ là sản xuất ra tiền.
Để mà.
Bán có lợi nhuận cao hơn.
Thế thì đối tượng này rất là khôn khéo.
Để tránh trường hợp là nếu như có xảy ra cái gì đấy.
Thì sẽ không bị xử lý.
Về cái tội sản xuất tiền giả.
Toàn đã liên hệ với các trường hợp.
Mà có lúc ban đầu là có nhu cầu làm giấy tờ giả.
Hoặc là có nhu cầu mua tiền giả.
Thì sau đó là Toàn đã liên hệ.
Để sử dụng chính các đối tượng này.
Để làm tay chân cho mình.
Để phục vụ cho cái việc.
Là quảng cáo cho các khách hàng khác.
Có nhu cầu mua hàng.
Lê Bá Toàn.
Một cựu sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội.
Một người có kiến thức.
Có trình độ về công nghệ thông tin.
Nhưng đã không sử dụng khả năng của mình.
Vào những công việc lương thiện đúng pháp luật.
Hai đối tượng vừa học xong trung học phổ thông.
Nhẽ ra các em đã trở thành.
Những tân sinh viên đại học.
Nhưng chỉ vì lòng tham.
Và sự thiếu hiểu biết pháp luật.
Nên đã tự tay khép lại cánh cửa.
Tương lai của mình.
Em thấy là các anh công an.
Làm việc rất là nhanh chị ạ.
Em đăng bài lên một cái.
Mà các anh đã phát hiện ra luôn.
Xong là đến gọi em lên.
Xong là lên công an làm việc.
Làm tận tình đến nơi đến chốn luôn.
Tình hình tội phạm trên địa bàn.
Của tỉnh Quảng Ninh kéo giảm.
Cũng chính từ những cái sự đóng góp.
Của quần chúng nhân dân.
Đối với cái.
Đường dây nóng.
Đây là một trong những cái.
Hiệu quả rất là lớn.
Và niềm tin của nhân dân.
Rất là cao.
Khi là nhân dân người ta.
Là tố giác.
Mà lực lượng công an.
Tiếp nhận và xử lý.
Rất là kịp thời.
Chuyên án bắt giữ các đối tượng.
Trong đường dây sản xuất.
Lưu hành tiền giả.
Do Lê Bá Toàn cầm đầu.
Đã khép lại trọn vẹn.
Đảm bảo các yêu cầu.
Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Về khám phá chuyên án.
Không đánh khúc cuối.
Không đánh khúc giữa.
Phải đánh dập đầu.
Đây cũng là một chuyên án điển hình.
Cho việc quần chúng nhân dân.
Phối hợp với lực lượng công an.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Là cách làm hiệu quả.
Cùng với nhân dân.
Kéo giảm tội phạm.